Mời quý vị cùng lắng nghe và cảm nhận tâm tư của người đứng đầu thành phố Hồ Chí Minh.
Trong một câu nói đầy cảm động giữa lúc thành phố đang căng mình chống dịch.
Thành phố mời bà con ngoại tỉnh ở lại tiêm vaccine.
Ai gặp khó khăn thì chịu khó liên lạc với địa phương.
Chúng tôi đã có kế hoạch hỗ trợ, chia sẻ.
Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Đây là lời mời, lời nhắn nhủ tha thiết từ đáy lòng.
Sau khi có công điện của Thủ tướng yêu cầu người dân tại khu vực áp dụng chỉ thị 16.
Ai ở đâu ở đấy, tuyệt đối không di chuyển khỏi nơi cư trú sau ngày 31 tháng 7.
Có lẽ sau khi chứng kiến những đoàn người hồi hương.
Bằng xe máy, bất chấp đường xá xa xôi để rời khỏi thành phố.
đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng vì đại dịch Covid-19.
Đã khiến vị bí thư thành ủy không khỏi đau lòng xót xa.
Và lời mời bà con ngoại tỉnh ở lại tiêm vaccine của ông.
Là hoàn toàn có cơ sở sau lời kêu gọi của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tôi xin là tất cả chúng ta hãy nhường một phần vaccine.
Để cho thành phố Hồ Chí Minh tiêm trước.
Đây là tinh thần cả nước hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
và nếu chúng ta thống nhất
Như thế tuyên truyền lên thì những người lao động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta tuyên truyền ở lại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm vaccine.
Bà con sẽ bớt này.
Thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm kinh tế lớn nhất của cả nước.
Nơi chỉ biết dang rộng vòng tay đón những người con trên mọi miền Tổ quốc.
Chứ không đành lòng để một ai rời đi trong cơ cực.
Hãy ở lại và cùng nhau chia sẻ.